Sáng nay, lãnh đạo tỉnh đoàn Vĩnh Long đã đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ trao tặng huy hiệu.
Tuổi trẻ dũng cảm của Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cho Đại úy Trần Hoàng Ngôi.
Cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an huyện Trà Ôn.
Dịp này, đại diện tỉnh đoàn, Hội Liên hiệp Thanh niên, Hội Sinh viên tỉnh Vĩnh Long cũng đã trao tặng số tiền ủng hộ đợt 1 trị giá 369 triệu đồng.
Được vận động từ các cấp bộ đoàn, hội và cán bộ đoàn viên thanh niên trong và ngoài tỉnh đến tận tay Đại úy Trần Hoàng Ngôi.
Cũng trong sáng nay, thay mặt Đảng ủy, Ban biên tập, Đại tá Trần Duy Hiển, Phó Tổng biên tập báo Công an Nhân dân.
Đã đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ thăm hỏi, động viên và trao số tiền 50 triệu đồng mà công ty Duy Lợi thông qua báo Công an Nhân dân.
Và quà của cán bộ chiến sĩ báo Công an Nhân dân, Văn phòng Bộ Công an hỗ trợ đồng chí Ngôi và gia đình.
Trước đó vào tối 23 tháng 11, tổ tuần tra công an huyện Trà Ôn gồm 4 đồng chí thực hiện tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Lĩnh vực tài nguyên khoáng sản trên địa bàn, tổ tuần tra phát hiện ghe gỗ không số hiệu có hai đối tượng đang khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hậu.
Nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện và bắn chỉ thiên, nhưng các đối tượng không chấp hành, điều khiển phương tiện tăng ga bỏ chạy.
Ghe của các đối tượng đã va chạm vào tàu của tổ tuần tra, khiến 4 cán bộ rơi xuống sông. Có 3 đồng chí đã bám lên được, riêng đại úy Trần Hoàng Ngôi bị thương nặng.